Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trần Duy Thiện.
Trú tại xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam đã gây ra vụ án giết người.
Theo kết quả điều tra vào ngày 3 tháng 6, ông Nguyễn Mạnh Có, chú tệ tỉnh Thừa Thiên Huế và Thiện.
Cùng nhau đi uống rượu, sau đó giữa hai người xảy ra mâu thuẫn, Thiện đã dùng một thanh kim loại.
Đánh liên tiếp vào đầu và người ông Có khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Vào sáng ngày hôm sau, chủ công trình xây dựng đến thấy ông Có đang nằm dưới đất.
Cho nên đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nứt sọ não, tỷ lệ thương tật 18%.
Sau khi gây án, Thiện bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định truy nã về tội giết người.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ Thiện.
Tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Còn tại Kiên Giang, Tòa nhân dân tỉnh vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hồng Vũ.
Chú tại xã Thanh Lộc, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, 11 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Dương Văn Bền, là bạn thân của bị cáo.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 7 tháng 6 năm 2022, Vũ và Bền cùng uống rượu tại một nhà trọ bỏ hoang.
Thuộc khu phố 8 phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
Cho đến chiều cùng ngày, Vũ bỏ điện thoại di động của mình trong phòng rồi đi chơi.
Tuy nhiên, khi quay trở lại nhà trọ thì Vũ phát hiện điện thoại đã mất và thấy Bền đang cầm điện thoại của mình.
Nhưng Bền không thừa nhận.
Tức giận, bị cáo về lấy cây kéo đâm trúng.
Làm Bền tử vong.
Ngoài mức án 11 năm tù, bị cáo Vũ còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 50 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền cá cược hơn 180 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định Phùng Thế Tài và Nguyễn Thị Diễn Chi cùng góp vốn để điều hành đường dây cá cược bóng đá.
Qua mạng web bóng88com.
Sau khi móc nối với một số đối tượng hoạt động cờ bạc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Tài và Chi đã nhờ Phan Quang Tiền chia nhỏ 11 tài khoản đại lý để nhờ các đối tượng Bảo, Tiến, Thưởng.
Phân thành 57 tài khoản thành viên cho các con bạc tham gia đặt cược.
Tính từ tháng 8 năm 2022 cho đến ngày bị bắt giữ, Tài và các đối tượng đã sử dụng khoảng 3.700.000 điểm.
Để tham gia cá cược với số tiền lên tới hơn 180 tỷ đồng. Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này.
Cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Lộc, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 486 trên 20A Nguyễn Huệ.
Khóm 4 phường 9 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m55 và có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2,5 cm dưới sau cánh mũi trái.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Kiều Lan.
Sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại ấp Ninh Thới, xã Thới An Hội, huyện Kế Sách, tỉnh Sóc Trăng.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m45 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Và đối tượng Thạch Thị Hồng Hoa, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại ấp Ngọn, xã Thạnh Quới, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm trên sau mép trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.